Bệnh tiêu hóa đang chiếm tỷ lệ cao trên thế giới và nội soi hiện là phương pháp duy nhất để thực hiện tầm soát ung thư đường tiêu hóa cũng như các bệnh lý liên quan đến ống tiêu hóa.
Nếu quy trình kiểm soát nhiễm khuẩn không được thực hiện chặt chẽ thì tùy theo từng loại nội soi tiêu hóa, người bệnh có thể mắc phải những loại vi khuẩn khác nhau.
Đây là thông tin được chia sẻ tại hội nghị kiểm soát nhiễm khuẩn nội soi tiêu hóa dành cho điều dưỡng, đường tổ chức vào sáng nay tại Bệnh viện Bạch Mai.
Khoa tiêu hóa Bệnh viện Bạch Mai hiện có 3 khu nội soi và một khu điều trị nội trú. Trung bình mỗi ngày thực hiện nội soi cho 350 đến 400 người.
Với số lượng bệnh nhân đông như vậy, nếu việc kiểm soát nhiễm khuẩn không tốt sẽ gây ra nguy cơ nhiễm khuẩn từ người này sang người khác.
Trên thực tế, các điều dưỡng và các bác sĩ vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn trong việc kiểm soát nhiễm khuẩn nội soi tiêu hóa.
Hội nghị đã cung cấp kiến thức về việc xử lý các dụng cụ nội soi hiện nay.
Hàng trăm điều dưỡng viên và các bác sĩ từ các đơn vị nội soi ở các tỉnh phía Bắc đã chia sẻ những khó khăn hiện nay trong công tác kiểm soát nhiễm khuẩn.
Đề xuất những giải pháp để từ đó nâng cao hơn nữa công tác này, giảm những nguy cơ nhiễm khuẩn bệnh viện.